Để nâng cao giá trị sản xuất, tăng thu nhập cho bà con nông dân, thời gian qua huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã tích cực chuyển đổi diện tích cây lúa hiệu quả không cao sang trồng cây ăn quả tăng thu nhập cho bà con nông dân.
Hiện nay, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã chuyển đổi được hơn 400 hectare đất cây lúa năng suất thấp sang trồng cây ăn quả, đã mang lại thu nhập cao cho bà con nông dân.

Huyện Thanh Miện sẽ tiếp tục quy hoạch các vùng chuyển đổi cơ cấu cây trồng đúng quy hoạch. Và cái hướng tới trong cái thời gian tới, trong cái năm tới thì huyện vẫn tập trung cái việc đó là cái chuyển đổi bớt cái diện tích cây lúa sang cái chuyển sang cái vùng chuyên canh rau màu và cây quả có giá trị kinh tế cao và tập trung cho mấy cái xã như là và dự kiến trong năm 2008 sẽ đầu tư hệ thống nước tưới tiên tiến tự động cùng với cái hệ thống xi măng để ra đường làm ra đường nội đồng ở 3 xã. Trong.
hiện nay huyện thanh miện tỉnh hải dương đã chuyển đổi được hơn bốn trăm linh hectare đất cây ăn quả đã mang lại thu nhập cao cho bà con nông dân